Sáng mùng 3 tháng 6, các thí sinh thi môn ngữ văn 120 phút theo hình thức tự luận.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ, môn thi này có 12.848 thí sinh đăng ký dự thi, số thí sinh dự thi là 12.534, vắng 314 thí sinh.
Kết thúc 3 môn thi đầu tiên, kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 thành phố Cần Thơ diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế, không có thí sinh hay cán bộ coi thi nào vi phạm quy chế thi.
Ngày 4 tháng 6, các thí sinh có nguyện vọng vào trường Trung học phổ thông chuyên Lý Tự Trọng thi các môn chuyên 150 phút.
Năm học 2019-2020, chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10 công lập của thành phố Cần Thơ từ 70 đến 75% đối với các quận, 75 đến 80% đối với các huyện.
Dự kiến sẽ có khoảng 2.300 học sinh lớp 9 sẽ vào học hệ khác.